Hiện Việt Nam là nước đứng đầu thế giới về sản xuất và xuất khẩu hồ tiêu.
Đứng thứ nhất thế giới về xuất khẩu quế, đứng thứ hai thế giới về xuất khẩu hoa hồi.
Ngoài ra, các mặt hàng gia vị khác cũng chiếm vị trí khá quan trọng như ớt, đinh hương, gừng, bạch đậu khấu.
Các thị trường nhập khẩu gia vị Việt Nam cũng ngày càng đa dạng như Hoa Kỳ, EU, Trung Quốc, Ấn Độ và Trung Đông.
Theo các chuyên gia kinh tế, Việt Nam còn nhiều dư địa cho phát triển các sản phẩm gia vị.
Năm 2023, tổng giá trị xuất khẩu của hồ tiêu và gia vị Việt Nam đạt hơn 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Ngành hàng này đặt mục tiêu xuất khẩu lên con số 2 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Liên minh Hợp tác xã Việt Nam vừa tổ chức phát động phong trào khởi nghiệp hợp tác xã toàn quốc và xúc tiến thương mại năm.
2024, phong trào sẽ tập trung phát triển hợp tác xã ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất.
Tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Nhất là áp dụng chuyển đổi số vào hoạt động sản xuất kinh doanh, dịch vụ.
Phát triển các chuỗi giá trị nông sản hàng hóa gắn với liên kết sản xuất.
Từ đó cung cấp dịch vụ chế biến và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Đẩy mạnh tham gia vào các chuỗi cung ứng, đưa sản phẩm nông nghiệp xuất khẩu trực tiếp ra nước ngoài.
Sông Tô Lịch, sông Tích, sông Nhuệ và sông Đáy.
Những dòng sông một thời trong xanh giờ chỉ còn là dĩ vãng.
Tốc độ đô thị hóa, dòng chảy thu hẹp, tình trạng nước ô nhiễm nặng.
Đã khiến cho dòng nước của những con sông này đặc quánh, đen kịt, bốc mùi hôi thối.
Và diễn ra suốt nhiều năm nay.
Trong khi đó, khoảng 10 năm nay, mực nước tại các sông Hồng, sông Thái Bình liên tục bị hạ thấp.
Do biến đổi lòng dẫn.
Điều này khiến cho mơ ước hồi sinh những dòng sông chết của người dân đi vào bế tắc.
Việc cấp nước cho sản xuất nông nghiệp và sinh hoạt của khu vực này.
Cũng đứng trước những nguy cơ và thách thức vô cùng to lớn.
Với chiều dài hơn 550 km chảy qua địa phận Việt Nam.
Sông Hồng không chỉ đóng vai trò quan trọng về thủy điện, môi trường và giao thông đường thủy.
Mà còn là hệ thống cấp nước quan trọng cho sản xuất nông nghiệp khu vực đồng bằng Bắc Bộ rộng lớn.
Thế nhưng thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cho thấy chỉ trong vòng 10 năm, từ 2014 đến 2024, mực nước sông Hồng đã hạ thấp 1 mét.
Trước đây, cách đây 10 năm, mỗi một lần lấy nước vụ đông xuân.
Thì chúng tôi chỉ cần thủy điện xả nước độ khoảng 3 tỷ mét khối thì đủ cho tất cả lấy nước ở vụ đông xuân.
Nhưng đến thời điểm cao điểm trước mà khi không có giải pháp cách đây 3 năm.
Thì cần phải xả 6 tỷ mét khối mà vẫn không lấy được nước.
Còn năm 2024 này để xử lý giải quyết nước cho vụ đông xuân.
Thì chúng tôi đã phải làm lại gần như tất cả các trạm bơm.
Thực trạng mực nước lưu vực sông Hồng Thái Bình giảm dần qua các năm.
Đang tác động tiêu cực đến hoạt động sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Năng lực cấp nước phục vụ sản xuất nông nghiệp trong vụ xuân hàng năm.
Cho 11 tỉnh, thành phố khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Thực tế này đòi hỏi một giải pháp bền vững, bảo đảm nguồn nước cho khoảng 500.000 hecta đất sản xuất nông nghiệp.
và sinh hoạt tại nhiều nơi trên lưu vực sông.
Xây dựng các công trình đấy để tạo ra các nguồn nước để phục vụ cho nông nghiệp.
Mà các cái nguồn nước, các cái công trình để xây dựng, để đề xuất xây dựng các cái công trình ở trên cái hệ thống sông Hồng.
Thì phải vừa đảm bảo cái vấn đề trước mắt là cung cấp cái nguồn nước phục vụ cho nông nghiệp, cho sản xuất.
Nhưng mà đồng thời các công trình đấy phải đảm bảo cái yếu tố nữa là giúp cho cái việc cải tạo lại cái môi trường.
Cái hệ sinh thái ở trên hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình và cụ thể là cả cái vùng Hà Nội này.
Phải khơi sống lại các cái dòng sông.
Ở cái vùng thủ đô Hà Nội. Thì đấy là một cái mục tiêu kép mà lại rất là quan trọng.
Những dòng nước trong xanh này là kết quả của công trình trạm bơm dã chiến Cống Xuân Quan.
Đã được hoàn thành trước tiến độ và vận hành thử nghiệm trước 3 ngày.
Công trình bơm nước từ hệ thống sông Hồng vào hệ thống sông Bắc Hưng Hải.
nhằm thau rửa cấp nước cho sản xuất nông nghiệp.
Công trình hoàn thành vào đúng đợt cao điểm hạn, kịp thời bảo đảm nguồn nước sản xuất cho người dân.
và giảm bớt ô nhiễm môi trường.
Theo kế hoạch là 3 tháng thì đưa vào sử dụng, nhưng mà chúng tôi thì cũng tiết kiệm được có 10 ngày thôi.
Ngày nhưng mà cũng rất quý, 10 ngày rơi vào đúng cái điểm đang cần thiết nhất với hệ thống Bắc Hà.
Là một trong những địa phương phụ thuộc vào nguồn nước từ hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Nhưng cũng gặp rất nhiều khó khăn trong việc lấy nước phục vụ sản xuất.
Đặc biệt là trong những năm trở lại đây, việc đưa trạm bơm dã chiến Xuân Quan vào hoạt động.
Được kỳ vọng sẽ đem lại hiệu quả cao trong cấp nước phục vụ sản xuất.
Nông nghiệp cho các địa phương trong hệ thống.
Mong mỏi đã rất nhiều năm và đến hôm nay thì đã được khánh thành để đưa vào cái sử dụng để cấp nguồn cho hệ thống.
Hai nữa là cái việc mà tạo ra cái dòng chảy trong hệ thống để làm giảm thiểu cái ô nhiễm nguồn nước trong hệ thống.
Để nâng cao cái chất lượng nguồn nước trong hệ thống để phục vụ sản xuất cho toàn bộ lưu vực của hệ thống.
Đây là một hiệu quả rất là tốt.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là giải pháp trước mắt.
Còn về lâu dài, rất cần một giải pháp căn cơ bền vững mới có thể giải quyết gốc rễ của vấn đề cấp nước cho sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp của bà con vùng đồng bằng sông Hồng.
Trước tình trạng hạ thấp mực nước trên nhiều tuyến sông, trong đó có hệ thống sông Hồng.
Tại quyết định số 847 của Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt quy hoạch phòng chống thiên tai và thủy lợi thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Đã đề cập đến giải pháp xây dựng đập dâng, công trình dâng nước trên dòng chính.
Theo đó, trong phân kỳ đầu tư từ năm 2021 đến 2030, Chính phủ giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Phối hợp cùng Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tài nguyên Môi trường và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Nghiên cứu quy hoạch để đầu tư xây dựng 6 đập dâng.
Trong số này có đập Xuân Quan trên sông Hồng thuộc huyện Văn Giang, Hưng Yên.
Giáp ranh với thành phố Hà Nội và đập Long Tửu trên sông Đuống tại khu vực huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Sau khi thông tin về xây dựng hai đập dâng được đưa ra, nhiều ý kiến đồng tình đánh giá.
Đây sẽ là giải pháp hiệu quả khắc phục được tình trạng hạ thấp mực nước sông Hồng.
Một trong những nguyên nhân chính của nhiều hệ lụy về kinh tế và môi trường như đã được đề cập.
Theo cái quy hoạch phòng chống thiên tai thủy lợi của quốc gia thì trong đó thì trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Có cái hạng mục là xây dựng đập dâng Xuân Quan.
Đối với hệ thống Bắc Hải thì cái đập dâng Xuân Quan này là rất là quan trọng.
Thì lúc đó thì nó sẽ dâng nước từ sông Hồng, thì lúc nào cũng duy trì dòng chảy thường xuyên vào hệ thống được.
Lúc bấy giờ nó không phải là mỗi khi ta cần ta phải bơm nữa.
Mà lúc đấy là mực nước dâng đủ để duy trì dòng chảy tự nhiên liên tục cho hệ thống Bắc Hải.
Nếu mà làm được cái việc đấy thì hệ thống Bắc Hưng Hải thì sẽ luôn luôn có dòng chảy.
Liên tục thì cái môi trường nước và cải tạo nó rất là thuận lợi và cái phục vụ nước sẽ tốt hơn. Trong.
Trong kỹ thuật, trong thủy lợi thì có nhiều giải pháp, nhưng mà chúng ta phải chọn cái giải pháp mà tối ưu. Tối ưu.
Về mặt kinh tế kỹ thuật là tối ưu.
Hai cái đập dâng đấy thì phải làm cái đập sông Hồng để giải quyết một cách triệt để trong được nhiều cái vấn đề.
Hai cái đập dâng đó là đập dâng cho sông Hồng, là đập dâng Long Tiểu và Xuân Quan.
Thì hai cái việc đó đã được nghiên cứu trong quy hoạch.
Và đây là những giải pháp tổng thể lâu dài.
Và như thế thì đã giải quyết được cái bài toán lâu dài và là giảm được cái việc mà phụ thuộc của cái nước cho sản xuất nông nghiệp.
Cũng như nước cho phục vụ cho dân sinh.
Tại hội nghị công bố quy hoạch phòng chống thiên tai và thủy lợi thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã nhấn mạnh quan điểm thủy lợi phải đi trước.
Lấy nguồn nước làm gốc cho các quy hoạch ngành khác.
Quan điểm phát triển là phát triển nhanh và bền vững.
Nhanh chúng ta cứ đầu tư cho có tiền đầu tư ra phát triển nhanh, ok.
Rồi, đúng không? Thế nhưng muốn bền vững là gì? Là môi trường.
Phải ổn định, phải đảm bảo.
Hôm nay có Bộ Tài nguyên Môi trường rồi đấy. Đó.
Muốn bền vững tức là gì? Là ông phải khắc chế được các cái thiệt hại do thiên tai gây ra.
Ví dụ tôi nói ví dụ như là hạn hán, lũ lụt.
Thế cái khắc chế, giảm bớt, giảm thiểu các thiệt hại do thiên tai gây ra thì trông vào đâu?
Trung Hồ Tư Lợi.
Như vậy thủy lợi phải đi trước.
Mà muốn đi trước phải nghiên cứu rất kỹ.
Để lấy quy hoạch, để lấy nguồn nước để phục vụ.
Và lấy nguồn nước ấy làm trọng điểm, trọng tâm để quy hoạch tất cả các ngành khác.
Là một trong những hạ tầng quan trọng quốc gia.
Thì thủy lợi phải góp phần phát triển không chỉ cho phát triển nông nghiệp mà phát triển tất cả các kinh tế.
Đồng thời góp phần quan trọng và quyết định vào câu chuyện phát triển bền vững ở Việt Nam.
Bởi vậy như vậy là thủy lợi chuyển đa mục tiêu, không còn đơn mục tiêu nữa.
Lấy dẫn chứng từ khu vực sông Cả, sông Mã.
Nguồn nước là từ sông nước ngoài đổ về.
Tỷ lệ nguồn nước nội sinh chiếm rất thấp.
Vì vậy, giải pháp công trình cần được tính đến để chủ động đảm bảo an ninh nguồn nước.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã đồng ý chủ trương xây dựng hệ thống đập dâng sông Hồng.
Giải pháp này không chỉ phục vụ cho sản xuất nông nghiệp vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Giải quyết vấn đề thiếu nước và ô nhiễm môi trường vùng đồng bằng sông Hồng suốt nhiều năm qua.
Mà còn góp phần phát triển kinh tế xã hội tại các địa phương nằm trong vùng hưởng lợi.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã giao Viện Quy hoạch Thủy lợi phối hợp cùng Viện Khoa học Thủy lợi.
Thực hiện một đề tài nghiên cứu khoa học cấp nhà nước và đã được nghiệm thu từ năm 2000.
Việc xây dựng đập dâng sông Hồng phải đảm bảo tiêu chí trở thành công trình thủy lợi đa mục tiêu.
Vừa giải quyết vấn đề nguồn nước và ô nhiễm môi trường, vừa phù hợp với các quy hoạch ngành khác.
Đặc biệt là quy hoạch thủ đô Hà Nội trở thành thành phố hai bên sông.
Nếu đảm bảo được các môi trường, các dòng sông đều chảy như ngày xưa.
Thì phải làm cái đường dâng sông Hồng để dâng nước lên. Đây là yếu tố đầu tiên rất quan trọng.
Cái vấn đề thứ hai đấy là trong quy hoạch Hà Nội thì đã phê duyệt là thành phố hai bên sông.
Chúng ta không thể có một cái thành phố hai bên sông mà nhìn mãi không thấy nước ở dưới sông.
Thì như vậy phải dâng nước lên thì mới có thành phố hai bên sông được.
Và như vậy mới các tỉnh xung quanh mới được từ cái nước sông Hồng lên này mới chủ động.
Được cho tất cả các cái hoạt động, kể cả sản xuất kinh doanh rồi du lịch, vân vân.
Hiện thực hóa giải pháp công trình xây dựng đập dâng.

Theo đúng quy hoạch đã được phê duyệt.
Cần xác định những công việc theo lộ trình cụ thể và trách nhiệm của các địa phương và các bên liên quan.
Vì vậy, ngành nông nghiệp sẽ tiếp tục làm việc với các địa phương trong vùng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội để triển khai đưa đập dâng sông Hồng vào thi công.
Dự kiến từ năm 2026 đến năm 2030.
Bên cạnh đó, việc xây dựng cũng sẽ phải tính toán cả đến lợi ích.
Và những tác động đến sản xuất, môi trường, hệ sinh thái trong hệ thống thủy lợi.
Khi mà được xây dựng thì nó phải mang lại cái hiệu quả tối đa.
Cho các cái địa phương.
Như thế thì cái việc mà thực hiện, triển khai thực hiện các cái quy hoạch phòng chống thiên tai, thủy lợi.
Thì cũng cần có một cái sự phối kết hợp rất là tốt.
Rất là đồng bộ giữa các bộ ban ngành và địa phương.
Làm thế nào mà khi các công trình xây dựng đã được xây dựng thì.
Thứ nhất là không được hối tiếc.
Cái thứ hai là phát huy một cách tối đa.
Hiệu quả quản lý, khai thác và sử dụng tài nguyên nước.
Đây là những giải pháp tổng thể lâu dài.
Như thế thì đã giải quyết được cái bài toán lâu dài.
Và giảm được cái việc mà phụ thuộc của cái nước cho sản xuất nông nghiệp.
Cũng như nước cho phục vụ cho dân sinh và cho các ngành kinh tế khác.
Thì như thế sẽ bền vững.
Tại kết luận số 72 ngày 23 tháng 2 năm 2024 của Bộ Chính trị.
về phát triển hạ tầng đã nhấn mạnh.
Cần tập trung nguồn lực cho xây dựng các công trình hạ tầng lớn.
Ưu tiên lĩnh vực đột phá quan trọng với sự phát triển của đất nước.
Trong đó phát triển hệ thống thủy lợi đa mục tiêu, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đập dâng sông Hồng cũng được kỳ vọng không chỉ đáp ứng được nhu cầu cấp nước.
Cho sản xuất nông nghiệp dân sinh mà còn hướng đến xây dựng.
Phát triển hệ thống thủy lợi đa mục tiêu, phát huy hiệu quả các tiềm năng.
Giá trị của các công trình thủy lợi, bảo đảm an ninh nguồn nước.
Và góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Trên thế giới có rất nhiều loại đập phục vụ cho nhiều mục đích khác nhau.
Tại những con sông chảy trong lòng các thành phố lớn.
Đập dâng ngăn sông có nhiều vai trò như dâng mực nước, có đập thì phục vụ riêng cho giao thông thủy.
Có loại đập sử dụng cho cả hai việc là dâng mực nước và phục vụ giao thông thủy.
Có đập sẽ ngăn mặn, có đập thì nhằm hạ thấp mực nước để phục vụ cho vùng cần bảo vệ.
Hàng thế kỷ qua, dòng sông Sen uốn khúc.
Chảy qua trung tâm thủ đô Pháp như một chứng nhân lịch sử trước bao thăng trầm của kinh đô ánh sáng.
Dòng sông biểu tượng của Paris vốn bị ô nhiễm từ nhiều năm qua và đã bị cấm bơi lội từ năm 1900.
Thì nay, với đòn bẩy từ Thế vận hội mùa hè 2022.
Có thể được làm sạch và cho phép tổ chức thi bơi.
Hứa hẹn là một địa điểm làm mát cho cư dân thủ đô những ngày hè nóng bức.
Sông Sen của Pháp có hơn 20 đập dâng, trong đó có 3 đập lớn.
Có những đập chuyên phục vụ giao thông thủy trong mùa cạn.
Do dòng sông này có độ dốc lớn và hẹp.
Những con đập sẽ dâng nước lên để phục vụ giao thông thủy và giải quyết vấn đề ô nhiễm.
Còn tại thành phố Venice của Ý, nổi tiếng là thành phố du lịch hấp dẫn trên thế giới.
Một phần bởi thành phố được xây dựng dọc theo những con sông, tạo nên khung cảnh thơ mộng.
Kênh đào Grand chạy qua Venice, tạo thành hành lang giao thông thủy uốn lượn hình chữ S.
Đi qua phần lớn các điểm du lịch chính trong thành phố.
Thành phố này trước đây luôn đứng trước nguy cơ bị ngập.
Thì các đập được xây dựng với hệ thống cửa cống có vai trò khống chế mực nước của sông để không gây ngập thành phố.